Với sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả của cả hệ thống chính trị và sự nỗ lực quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, công tác phòng chống và kiểm soát dịch COVID-19 ở nước ta đã đạt được những hiệu quả quan trọng bước đầu, được cả nước và cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Tuy nhiên, dịch COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp, đang ngày càng lan rộng, bùng phát tại nhiều quốc gia, ảnh hưởng đến đời sống nhân dân và nền kinh tế toàn cầu cũng như ở Việt Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức lễ phát động toàn dân hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Kể từ khi ca nhiễm thứ 17 xuất hiện, Việt Nam đã chính thức bước vào giai đoạn 2 của cuộc chiến chống dịch COVID-19, kết thúc 22 ngày không có ca nhiễm mới.
Trong bối cảnh dịch bệnh đã lan rộng đến 158 quốc gia với tốc độ rất nhanh, hiện nay Việt Nam đã kiểm soát tốt.
Tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng, triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch, ngăn chặn cách ly triệt để và điều trị tốt, phát hiện sớm và truyền thông cụ thể, nâng cao tinh thần cảnh giác và sự ủng hộ mạnh mẽ của người dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, có được kết quả này là nhờ sự ý chí của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân trong cuộc chiến chống đại dịch trên tinh thần chống dịch như chống giặc. Trong hơn 2 tháng qua, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta đã đồng tâm, đồng sức để mục tiêu lãnh đạo quản lý. Trên tinh thần một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại nên hòn núi cao. Chúng ta có thể khẳng định rằng Việt Nam đủ năng lực, nguồn lực, ý chí và kinh nghiệm để kiểm soát.

Nhiều doanh nghiệp đã tình nguyện đóng góp, cùng nhau vun đắp vì sự an toàn, trật tự xã hội của cộng đồng, góp phần xây dựng hình ảnh một đất nước Việt Nam đoàn kết, an toàn và nhân ái.
Thủ tướng biểu dương tinh thần chia sẻ khó khăn của các cá nhân trong cả nước trong thời gian qua.
Nhiều người đã sẵn lòng nhường cơm xẻ áo, chia lại số khẩu trang ít ỏi của mình cho người khác, hoặc bỏ tiền mua khẩu trang khan hiếm phát miễn phí.
Đặc biệt có cháu bé đã lấy tiền mừng tuổi của mình để mua sắm.
Khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn tặng mọi người.
Cháu đã viết: Em viết bức thư này mong muốn các bạn, đội viên, các anh chị đoàn viên và mọi người sẽ cùng chung tay góp sức phòng chống dịch tốt nhất có thể.
Hiếm có bài học giáo dục nào có tác động loan tỏa tinh thần cộng đồng như thế.
Chúng ta cũng biết rằng có nhà khoa học đã sáng chế ra dung dịch sát khuẩn và tặng hàng nghìn chai cho người.
Chúng ta cũng cảm động trước những hành động của người dân tham gia giải cứu dưa hấu, thanh long cho bà con nông dân một cách nhiệt tâm, vô tư, không hề toan tính, nghĩ ngợi.
Thủ tướng nhấn mạnh những việc làm trên cho thấy việc làm ý nghĩa không phải do tuổi tác, thu nhập, trình độ hay địa vị quyết định mà tất cả đều xuất phát từ trái tim.
Điều này khẳng định những lúc khó khăn nhất, gai góc nhất là dịp để mỗi người dân chúng ta.
Thể hiện bản sắc văn hóa, tinh thần dân tộc, sự đoàn kết đồng lòng tương thân tương ái, đồng khí tương cầu, tô điểm cho ý chí khí chất của con người Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ làm tốt, đẩy lùi và ngăn chặn đại dịch, áp dụng mọi biện pháp, mọi sáng kiến, bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân, sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường, đồng thời quyết tâm thực hiện hóa việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng nêu rõ, những gì chúng ta đang làm sẽ củng cố uy tín, niềm tin vào năng lực giải quyết vấn đề của cả hệ thống chính trị, vào sức mạnh của tinh thần Việt Nam trước cộng đồng quốc tế.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng kêu gọi đồng bào và chiến sĩ cả nước tiếp tục phát huy những kết quả chống dịch ban đầu, thực hiện những biện pháp quyết liệt hơn nữa để khống chế đại dịch.
Đặc biệt là sự tự giác, ý thức chấp hành của mỗi người dân trước những quy định khuyến cáo của cơ quan y tế và các cấp chính quyền, với tinh thần là mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Tại buổi lễ đã có hơn 235 tỷ đồng của 21 nhà hảo tâm và doanh nghiệp cùng 14 ngân hàng được trao cho Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.